Tại Hà Nội, hơn 300 em nhỏ đã được tham gia trải nghiệm một lễ hội vô cùng đặc biệt.
Lễ hội thiếu nhi Điều kỳ diệu năm hai nghìn.
Đây là lễ hội để lại những trải nghiệm bổ ích về mùa hè đáng nhớ trước khi các em bước vào năm học mới.
Lễ hội thiếu nhi là hoạt động được tổ chức thường niên bởi tổ chức Family Medical Practice Việt Nam.
Với mục đích tạo ra một sân chơi bổ ích, ý nghĩa để các em nhỏ trải nghiệm một mùa hè đáng nhớ.
Trước khi sẵn sàng bước vào một năm học mới đầy hứng khởi.
Tham gia lễ hội, các em nhỏ có cơ hội được trải nghiệm những hoạt động hết sức thú vị.
Như cuộc thi vẽ tranh về chủ đề bác sĩ, giới thiệu những cuốn sách, chuyện bổ ích, lý thú.
Tham gia vào những trò chơi vận động ngoài trời, giúp các em nhỏ có được những ngày hè thư giãn.
Hứng khởi để chuẩn bị bước vào một năm học mới.